Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt dự án đầu tư tuyến đường nối thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái đến cao tốc Nội Bài Lào Cai, kết nối liên vùng với vùng du lịch Mù Cang Chải theo tuyến quốc lộ 32 và một số tuyến đường khác nhằm kết nối các tỉnh miền núi phía Bắc, trị giá gần 237 triệu đô la Mỹ.
Dự án có tổng mức đầu tư gần 237 triệu đô la Mỹ, trong đó vốn vay ADB là hơn 188 triệu đô la Mỹ, vốn viện trợ không hoàn lại của chính phủ Úc là hơn 4,48 triệu đô la Mỹ và vốn đối ứng của chính phủ Việt Nam là gần 44 triệu đô la Mỹ.
Dự án sẽ xây dựng hai tuyến đường do Bộ Giao thông Vận tải là cơ quan chủ quản và được thực hiện trong vòng 5 năm tính từ khi hiệp định tài trợ vốn có hiệu lực.
Hiện nay các tuyến đường trong khu vực miền núi phía Bắc, ngoài đường cao tốc Hà Nội Lào Cai có quy mô tiêu chuẩn của đường cấp cao, còn lại các tuyến đường khác cấp đường đều thấp.
Trong đó sự cần thiết đầu tư tuyến nối Nghĩa Lộ đến cao tốc Nội Bài Lào Cai, kết nối với vùng du lịch Mù Cang Chải theo tuyến quốc lộ 32.
Công trình sau khi được đầu tư xây dựng sẽ đáp ứng được nhu cầu vận tải khu vực, giảm thời gian đi lại từ Hà Nội tới thị xã Nghĩa Lộ và vùng lân cận.
Tạo nên tuyến đường trục ngang theo hướng Tây Bắc, giúp tăng cường khả năng kết nối, giao thương giữa các tỉnh khu vực Tây Bắc với các tỉnh miền xuôi, phá thế độc đạo hiện nay do việc thiếu các tuyến đường ngang kết nối các tuyến đường tỉnh, quốc lộ 32, quốc lộ 70 với cao tốc Nội Bài - Lào Cai.